Tác động của gió phơn. Trong ngày hôm nay, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Nhiệt độ đều ở ngưỡng cao trong khoảng từ 37 đến 39 độ.
Một số nơi như Tương Dương, Đô Lương, thành phố Vinh, Hương Khê và Tuyên Hóa.
Nhiệt độ sẽ ở mức cao trong khoảng từ 40 đến 41 độ, cùng với đó là độ ẩm trong không khí.
Sẽ giảm xuống dưới 45%, trời khô và nóng đặc biệt gay gắt.
Chỉ riêng đối với ba tỉnh là Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tác động của thấp nóng là không đáng kể, vì thế mà ngưỡng nhiệt ở khu vực này.
Sẽ duy trì trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Về chiều và tối ở khu vực Nam Ninh Thuận và tỉnh Bình Thuận.
Vẫn có được những cơn mưa rào và rông.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, dưới tác động của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh nên lúc này dù những cơn mưa đã hết.
Cả hai khu vực đều đang có nắng, nên nhiệt ngày tại Tây Nguyên tiếp tục ổn định.
Ở mức từ 30 đến 32 độ, ở Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Nhưng chỉ khoảng sau 13 giờ chiều nay là mưa sẽ xuất hiện nhiều nơi trở lại.
Ở khu vực miền Tây, sau đó sẽ lan nhanh lên khu vực miền Đông.
Và cũng như là cả khu vực Tây Nguyên.
Trên biển khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, không mưa.
Gió hướng nam mạnh ở mức cấp 5.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km, kèm theo nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.